Thưa quý vị, Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 04.
Hướng dẫn quản lý thu chi tài chính cho công tác tổ chức lễ hội.
Và tiền công đức tài trợ cho di tích và các hoạt động lễ hội.
Người tiếp nhận tiền công đức phải mở tài khoản ngân hàng.
Hoặc là ghi chép đầy đủ số tiền đã tiếp nhận.
Điểm mới này đang nhận được sự quan tâm và nhiều ý kiến bình luận của cư dân mạng.
Đặc biệt là sau khi Tết Nguyên đán thì bắt đầu là thời điểm của lễ hội.
Và các hoạt động tín ngưỡng tâm linh diễn ra trên cả nước. Thông tư 04 Tiền công đức.
Tất cả khoản tiền đều phải được thu chi minh bạch bất kể mục đích.
Đó là công bằng cho mạnh thường quân và xã hội.
Nghĩa thực của từ thiện là gì? Là cho đúng người, đúng việc.
Tiền bỏ vào thùng công đức không ghi danh ai.
Và cũng không cần biết ai đóng góp nhiều ít.
Nhưng cơ sở tôn giáo phải có sổ sách minh bạch mỗi lần kiểm tiền trong mỗi thùng công đức.
Mỗi lần lấy ra từ ngân hàng cho việc phục vụ cơ sở tôn giáo.
Điều đó sẽ gây dựng niềm tin đối với người dân khi công quả ở chùa.
Bạn đóng góp bằng cái tâm thì bạn có muốn tiền của bạn cũng phải sử dụng đúng mục đích không?
Không nên nghĩ rằng tiền công đức thì không cần quản lý.